Vùng áp thấp ở giữa Biển Đông vẫn đang di chuyển rất chậm, không ngừng gây mưa rông, gió giật ở nhiều vùng biển.
Lúc 1 giờ hôm nay ngày 8 tháng 8, vùng áp thấp cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 210 đến 310 km về phía đông nam.
Dự báo 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Đến 1 giờ ngày mai, ngày chín tháng 8, tâm áp thấp ở phía đông huyện đảo Hoàng Sa.
Trong quá trình di chuyển, hoàn lưu của áp thấp tiếp tục gây mưa rông mạnh, gió giật cấp 8 ở phía nam của Bắc Biển Đông gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Ngoài ra, giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh cũng gây mưa nhiều ở khắp vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, giữa và Nam Biển Đông, gồm huyện đảo Trường Sa.
Đề phòng kèm lốc xoáy, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.